Đường Đình Thôn, phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã được lựa chọn trong đề án thí điểm tuyến đường văn minh đô thị.
Theo đó, tuyến đường này sẽ được thực hiện việc đồng bộ kích thước biển hiệu, hệ thống cột treo biển, cắm cờ hoa trong những ngày lễ Tết.
Theo đó, 200 cột sắt sơn đỏ với chiều cao 4,5 mét đóng trên vỉa hè là nơi treo biển quảng cáo với chiều cao quy định 1,2 mét của các hộ kinh doanh.
Nội dung biển tùy mục đích kinh doanh, không bị quy định về màu sắc, người dân tự chọn chất liệu, hình thức và chi trả kinh phí.
Các cột cũng là nơi treo cờ tổ quốc, cờ nheo, đèn lồng, phục vụ tuyên truyền các ngày lễ lớn của đất nước, lễ hội truyền thống của đình thôn.
Được biết, đề án nhằm tạo sự chuyển biến tích cực trong lối sống, nếp sống của người dân, cũng như thay đổi đột phá về diện mạo văn minh đô thị.